Được sử dụng mấy tháng nay là một trong những nỗ lực công tác của đồng chí Nguyễn Đình Tứ, Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân xã Phú Thịnh.
Nhận thấy đời sống bà con trong thôn không đủ khả năng đóng góp xây dựng đường.
Đồng chí Tứ đã đẩy mạnh phát triển kinh tế lâm nghiệp trên địa bàn thôn, tạo nguồn thu nhập cho người dân.
Đời sống được cải thiện đã mở đường cho công tác tuyên truyền vận động dễ dàng hơn.

Ngoài giao thông nông thôn, các cơ sở hạ tầng khác cũng được quan tâm.
Trường mầm non Phú Thịnh xuống cấp đã lâu, giáo viên và phụ huynh học sinh rất mong mỏi được thay mới.
Tuy nhiên, việc triển khai xây dựng kéo dài.
Do chưa có mặt bằng sạch, đồng chí Tứ đã trực tiếp đi vận động.
Thuyết phục các hộ dân có liên quan tiến hành di rời, nhanh chóng phá bỏ khu chợ cũ.
Kết quả là sau nhiều năm án binh bất động, ngôi trường mới đã đi vào hoạt động từ năm học.
Đồng chí là bí thư đảng ủy xã thì đã xuống huy động mà ở đây.
Trước tiên là một cái chợ và khi đó là cả nhà dân.
Thì đồng chí đã rất nhiệt tình huy động cả nhà dân.
Và xin trợ cấp đất của nhà dân để thực hiện cái mặt bằng xây dựng ngôi trường này.
Và khi mà giải tỏa được nhà dân và ngôi chợ cũ thì đã lấy mặt bằng này xây dựng lên để thành ngôi trường này.
Sở vật chất về mùa mưa thì các cháu rất là vất vả.
Và các cô thì cũng vất vả trong cái công tác chăm sóc giáo dục các cháu.
Cơ sở điều kiện chưa đầy đủ cho nên là gặp nhiều khó khăn.
Nhưng mà sau khi mà sang trường mới đây thì rất là may mắn, thuận lợi là được sự quan tâm của Đảng ủy.
Ủy ban xã, đặc biệt là đồng chí Bí thư Nguyễn Đình Tứ.
Thì những cái công tác chỉ đạo từ trên xuống và trong ban giám hiệu nhà trường rất là chu đáo.
Trang cấp thiết bị cho giáo viên để chúng tôi được chăm sóc và dạy dỗ các cháu đầy đủ.
Trước đây vì cái trình độ, cái năng lực của cán bộ là hết sức hạn chế.
Do vậy trong quá trình tham mưu cũng như là tổ chức thực hiện thì cũng hạn chế. Nhưng đến nay.
Với cái vai trò trách nhiệm là người đứng đầu.
Đồng chí đã phát huy tốt cái vai trò cũng như là cái trách nhiệm trong lãnh đạo, chỉ đạo.
Thực hiện các mục tiêu, nhiệm vụ mà nghị quyết Đại hội Đảng bộ xã đề ra.
Trong đó có một số cái nhiệm vụ đạt cái hiệu quả rất là cao.
Việc bố trí sắp xếp người đứng đầu cấp ủy chính quyền được Tuyên Quang.
Tiến hành linh hoạt dựa trên tình hình đặc điểm và yêu cầu nhiệm vụ của từng địa phương.
Xã Đà Vị, huyện Na Hàng, một trong những xã có nhiều hộ dân nằm trong diện phải di dân tái định cư khỏi lòng hồ thủy điện Na Hàng.
Là xã 135 nên việc tìm hướng thoát nghèo cho bà con đã khó lại càng trở nên nặng nề hơn khi phải lo nơi ăn trốn ở cho người dân.
Thời điểm đó, đồng chí Dương Văn Nội đã được tin tưởng giao nhiệm vụ làm bí thư đảng ủy xã.
Với nhiều năm công tác tại xã đã giúp đồng chí nắm rõ được tình hình địa phương, hiểu được tâm lý của đồng bào các dân tộc.
Từ việc người đứng đầu hiểu dân, dân thân thiết và tin tưởng cán bộ, đồng chí Nội không chỉ vận động thành công năm thôn bản di dân về nơi ở mới.
Mà còn tạo hướng sinh kế mới cho bà con từ việc khai thác lòng hồ thủy điện, biến khó khăn thành cơ hội để hoàn thành cả hai yếu tố an cư và lạc nghiệp.